Tỉnh Phú Yên tổ chức hội thảo khoa học về định hướng bảo vệ môi trường trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Dự hội thảo có Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Cùng các chuyên gia, nhà khoa học trong nước và quốc tế.
Hội thảo đã đóng góp những ý tưởng về các phương pháp, mô hình, cách làm hay để xây dựng một Phú Yên xanh.
Các chuyên gia nhà khoa học trong và ngoài nước đã giới thiệu về những vấn đề môi trường chính của tỉnh Phú Yên.
Và định hướng bảo vệ môi trường trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, trong quá trình đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Đã nảy sinh nhiều vấn đề thách thức lớn trong nhiệm vụ bảo vệ môi trường.
Ô nhiễm môi trường từ rác thải, nước thải đã xuất hiện từ nhiều năm và đang có xu hướng gia tăng.
Dịch bệnh nuôi trồng thủy sản xuất phát từ ô nhiễm môi trường đang diễn biến phức tạp.
Tại hội thảo, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên và Trung tâm Nhiệt đới Việt Nga, Bộ Quốc phòng đã ký biên bản ghi nhớ hợp tác nghiên cứu.
Bảo tồn đa dạng sinh học và bảo vệ các hệ sinh thái, trao chứng nhận cho các đơn vị tham gia kiểm toán rác thải và thực hành xanh.